Dự kiến trong quý 3 năm 2020, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành chạy thử đoàn tàu ở đoạn trên cao từ Bình Thái về Depot Long Bình.
Hiện dự án sẽ hoàn thành và đưa vào hoạt động trong quý 4 năm 2020.